Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Đăng Nguyên.
Tổng giám đốc Mobifone, trước đây là phó tổng giám đốc trong giai đoạn Mobifone mua AVG.
Cùng với ba phó tổng giám đốc là các ông Nguyễn Bảo Long, Hồ Tuấn và Nguyễn Mạnh Hùng.
Cùng bị khởi tố còn có một thành viên hội đồng thành viên Mobifone là bà Phan Thị Hoa Mai.
Để điều tra về hành vi liên quan đến những sai phạm trong thương vụ chuyển nhượng cổ phần.
Trị giá hơn 8 tỷ đồng giữa Mobifone và AVG.
Được biết, tất cả các bị can đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định của nhà nước.
Về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 220 Bộ luật hình sự hai nghìn mười năm.